Ngày 13 tháng 8, Tỉnh ủy Quảng Nam tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của.
Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Được biết đến nay toàn tỉnh có hơn 193.200 lượt hộ vay vốn tín dụng ưu đãi của nhà nước và bước.
Đầu đã có hơn 54.000 hộ vượt qua ngưỡng nghèo. Tính đến nay, trên địa bàn tỉnh đã và đang triển.
Khai thực hiện 17 chương trình tín dụng chính sách, tăng 4 chương trình so với trước khi có chỉ thị 40.